Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bến Tre cho biết đã phát hiện thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại xã Thạnh Ngãi và xã Tân Lợi Thạnh.
Với số lượng là 318 con lợn phát bệnh tại ba hộ chăn nuôi.
Và tính đến nay, toàn tỉnh Bến Tre đã phát hiện 3 ổ dịch tả lợn châu Phi với tổng số lợn bị tiêu hủy là 372 con.
Sáng 9 tháng 7, một ổ dịch tả lợn châu Phi tại hộ dân ngụ ấp 8 xã Tân Lợi Thạnh, huyện Giồng Trôm.
Với tổng đàn 209 con dương tính với virus tả lợn châu Phi được cơ quan chức năng tiêu hủy.
Cũng trong sáng cùng ngày, Ủy ban nhân dân huyện Mỏ Cái Bắc công bố ổ dịch tả lợn châu Phi.
Tại hai hộ gia đình cùng ngụ ở ấp Thủ Sở, xã Thạnh Ngãi với tổng hai đàn là 109 con lợn.
Đàn lợn của hai hộ này có biểu hiện phát bệnh và được cơ quan thú y lấy mẫu xét nghiệm.
Với kết quả dương tính với virus tả lợn châu Phi.
Hiện tại các cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy số lợn bệnh.
Khử trùng cách ly, thực hiện các giải pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.